Thời điểm này, nước lũ đang dâng cao trên các cánh đồng và đây cũng là lúc mà hoạt động khai thác mua bán thủy sản tại khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp trở nên sôi động hẳn lên.
Thu hoạch sau một đêm đánh bắt được bà con bán cho thương lái tại các địa điểm đã được giao ước trước đó như bến sông, bờ kênh.
Việc mua bán diễn ra nhanh chóng và nhộn nhịp, gợi lên hình ảnh đặc trưng ở những vùng quê vào mùa nước nổi.
Dù trời còn nhá nhem tối, nhưng ánh sáng của những chiếc đèn pha chính là dấu hiệu để người bán và người mua tìm đến nhau.
Mỗi phương tiện chở từ vài cân đến vài chục cân, chủ yếu là cá linh đã được người đánh bắt lựa sẵn nên việc mua bán rất nhanh gọn.

Từ 4 đến 5 giờ sáng, hoạt động mua bán ở đây bắt đầu diễn ra nhộn nhịp hơn để chuẩn bị cho cá kịp lên phiên chợ sáng.
Từng phương tiện đánh bắt thủy sản xếp hàng để chờ cân cá.
Bên cạnh những ngư dân địa phương, còn có cả những ngư dân nước bạn Campuchia qua đây giao thương mua bán.
Tôi đi 4 giờ, về đây 5 giờ cân cá, có ngày ít ngày nhiều, khoảng vài chục, 100 kg, có khi 200 kg không biết được.
Mình không có sở làm, một năm hai mùa lúa nên người dân Campuchia cũng đi thành phố, đi Thái y như người Việt Nam.
Mỗi năm đến mùa nước nổi, các vùng quê ở các tỉnh miền Tây thường xuất hiện những điểm chợ hẹn.
Được xem như thỏa thuận riêng giữa những người bán và người mua thủy sản đánh bắt từ tự nhiên.
Chợ hẹn chỉ kéo dài tầm 4 tháng mùa nước nổi, sau đó tự giải tán khi ngưng hoạt động đánh bắt.
Hình thức nhóm chợ này góp phần làm sinh động cho bức tranh miền Tây sông nước mỗi khi mùa nước nổi về.